Bảy bị cáo trong vụ án giết người xảy ra vào rạng sáng ngày 27 tháng 3 năm 2022.
Vừa bị đưa ra xét xử và tuyên án vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, Lê Trường Duy cùng với 6 người bạn tổ chức ăn nhậu tại quán.
Ở khu vực cầu Kênh Sáng, xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre.
Tại đây, Lê Trường Duy kể lại sự việc đã xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên khác.
Sau đó rủ nhóm bạn đi tìm người này để đánh khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó cả nhóm đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Sau một ngày xử án, xét tính chất mức độ phạm tội của các đối tượng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Trường Duy 10 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 11 năm tù đến 5 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Mâu thuẫn cãi vã rồi dẫn đến xô xát đánh nhau khiến một người tử vong.
Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn phường Hà Lâm, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, Công an tỉnh nhận được thông tin từ quần chúng nhân dân.
Tại khu vực đối diện sân vận động Hà Lầm thuộc tổ 1 khu 6 phường Hà Lầm, thành phố Hạ Long.
Đã xảy ra vụ xô xát đánh nhau làm một người tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo.
Các phòng nghiệp vụ chức năng và công an thành phố Hạ Long tập trung lực lượng điều tra làm rõ vụ việc.
Hai đối tượng có liên quan đến vụ việc gồm Nguyễn Đức Việt sinh năm 2002.
Trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và Nguyễn Việt Dũng sinh năm 1988, trú tại tổ 2 khu 5 phường Việt Hưng, thành phố Hạ Long.
Cho đến nay, hai đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, công an thành phố Hạ Long.
Khẩn trương tiến hành xác minh điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian vừa qua xảy ra không ít vụ án liên quan đến hoạt động đòi nợ.
Núp bóng danh nghĩa các công ty tài chính, công ty luật.
Nhưng thực chất là các đường dây tội phạm hoạt động có tổ chức và đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Ghi nhận chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Đã liên tiếp triệt phá nhiều đường dây ổ nhóm hoạt động đòi nợ kiểu xã hội đen.
Với thủ đoạn như là đe dọa, chửi bới, khủng bố tinh thần, cắt ghép ảnh, cắt ghép clip.
Để bôi nhọ danh dự nạn nhân. Tất cả nhằm tạo sức ép để buộc khách hàng phải trả tiền.
Người phụ nữ này không hề vay nợ tiền của ai hay tổ chức nào.
Nhưng trong một thời gian dài, chị liên tục bị các số điện thoại lạ gọi đến quấy nhiễu.
Đe dọa phải thúc ép một người quen trả món nợ cho các đối tượng này.
Chị cảm thấy rất bức xúc vì cuộc sống bị đảo lộn, bất an.
Tôi thường xuyên bị các đối tượng gọi điện đến để đòi nợ.
Trong khi bản thân tôi không nợ nần ai, bất kể có một khoản nợ xấu nào là không có.
Không hề vay mượn gì nhưng mà rất hay gọi điện đến.
Mà làm ảnh hưởng đến đời sống rất là nhiều, tức là gọi liên tục.
Từ những thông tin trình báo của nhiều người dân tại Hà Nội.
Về tình trạng bị các đối tượng gọi điện đe dọa đòi các khoản nợ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Tính đến nay, ban chuyên án đã khởi tố tạm giam 31 bị can.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong giai đoạn gần đây thì cũng thấy là rất nhiều bị hại.
Cũng như là người dân.
Bị các đối tượng gọi điện đe dọa.
Cũng như là cắt ghép hình ảnh bêu xấu lên mạng xã hội.
Chúng tôi cũng đã cố gắng xác minh và quyết tâm.
Sao xác minh để làm rõ các đối tượng.
Cũng như các công ty có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Cũng như là cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và kiên quyết để xử lý triệt để đối với loại tội phạm này.
Cơ quan công an đã làm rõ trong đường dây này.
Trần Hồng Tiến, 49 tuổi.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh là giám đốc điều hành hoạt động.
Của hệ thống công ty đòi nợ.
Trần Hùng Tiến cùng một số đối tượng khác.
Thành lập 7 công ty với hơn 100 nhân sự.
Có nhiệm vụ gọi điện đòi nợ.
Các công ty này thường mua các khoản nợ.
Mà khách hàng đã vay của công ty tài chính.
Và một số tổ chức tín dụng khác.
nhưng không có khả năng trả.
Giá mỗi gói nợ bằng khoảng từ 12.
Tổng số tiền khách nợ.
Từ khi luật đầu tư sửa đổi.
Quy định cấm các doanh nghiệp dịch vụ đòi nợ thuê có hiệu lực.
Thì nổi lên tình trạng một số ngân hàng.
Một số công ty tài chính được cấp phép.
Hoạt động cho vay.
Có quy định chặt chẽ về việc xử lý.
Và thu hồi pháp luật.
Tuy nhiên, quá trình thu hồi nợ đối với các khoản vay.
Khó đòi nhất là khoản vay tín chấp.
Một số công ty lấy danh nghĩa là.
Tư vấn pháp lý và hỗ trợ quyền thu hồi nợ.
Thì sử dụng nhân viên gọi điện nhắn tin.
Cho các khách vay yêu cầu là trả tiền.
Và gọi điện đe dọa.
Cũng như là gọi điện.
Với những người thân trong gia đình.
Của người vay.
Và cắt ghép các hình ảnh đăng tải lên mạng.
Mục đích là bôi xấu, bôi nhọ.
Và hạ uy tín.
Để cho người vay.
Buộc phải trả tiền.
Dữ liệu từ hệ thống quản trị.
Của các công ty cho thấy.
Từ tháng 7 năm 2018 đến hết năm 2022.
Nhóm đã thu mua hơn
ba trăm ba mươi hợp đồng vay nợ
Có tổng tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Đã đòi được khoảng 500 tỷ đồng.
Đã có hàng nghìn người dân.
là nạn nhân của các đường dây tội phạm này.
Họ không có bất cứ khoản nợ nào.
Theo đó, trong thời gian tới.
Lực lượng công an cả nước sẽ tiếp tục.
Đấu tranh chấn áp mạnh với loại tội phạm này.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Để tạo sức răn đe.
Thông tin mới về vụ cướp ngân hàng Sacombank.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Nghi phạm cuối cùng đã ra đầu thú.
Cụ thể, sau khi được cơ quan công an vận động.
Tích cực vào ngày bảy tháng 3.
Hà Vĩ Toàn trú tại quận 5 tp hcm.
Đã đến trụ sở công an quận 8 đầu thú.
Toàn khai đã cùng với.
Trương Minh Thiện và Trương Vĩnh Sương.
Dùng súng đe dọa cướp tài sản.
Tại phòng giao dịch Phú Lợi của Sacombank.
Vào ngày 3 tháng 3 vừa qua.
Trong đó, Sương là người ở ngoài canh chừng.
Thiện dùng súng bắn đạn bi nhựa.
Để đe dọa những người có mặt ở quầy giao dịch.
Yêu cầu đưa tiền.
Còn Toàn đi xung quanh để lấy tiền.
Nhưng không tìm thấy cho nên cả hai đã lập tức tẩu thoát.
Vận chuyển trái phép 11 kg ma túy đá.
Đối tượng Phạm Văn Cường.
Trú ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Đức Thọ.
Lực lượng phòng chống ma túy hải quan tỉnh bắt giữ.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Tại km 17 quốc lộ 8A.
Thuộc địa phận thôn Thạch Thành.
Xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Các lực lượng phối hợp đã mật phục.
Chặn bắt Phạm Văn Cường.
Khi đối tượng này đang di chuyển trên xe taxi.
Qua khám xét phát hiện dưới ghế.
Nơi Phạm Văn Cường ngồi có một ba lô màu đen.
Bên trong có chứa 11 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Cường khai nhận.
Số ma túy này được các đối tượng người Lào.
Vận chuyển qua biên giới và tập kết.
Tại km 22 quốc lộ 8A.
Đoạn thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Cường được thuê nhận.
Và vận chuyển số ma túy này vào tỉnh Quảng Nam.
Với số tiền công 80 triệu đồng.
Cũng với hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy, đối tượng Giàng A Kỷ.
Chú xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì, phối hợp với các đơn vị chức năng.
Bắt quả tang tại khu vực xã Hủy 1.
Huyện Sông Mã.
Vật chứng thu giữ gồm hơn 11.300 viên hồng phiến.
và hơn 1 kg thuốc viện.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Giàng A Kỷ khai nhận lấy số ma túy trên.
Tại khu vực biên giới về để bán kiếm lời.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự về đường dây tổ chức.
Cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án.
Đưa đón người xuất nhập cảnh trái phép.
Vào lúc 15 h ngày năm tháng 3.
Tại khu vực biên giới cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Và phòng trinh sát Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Chủ trì phối hợp với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Trung Quốc.
Đang trên đường băng rừng vượt biên trái phép sang Lào.
Tại thời điểm bị bắt, cả hai đối tượng đều không xuất trình.
Được hộ chiếu và giấy tờ liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm.
Đối tượng Nguyễn Cảnh quê ở tỉnh Hà Tĩnh.
Theo lời khai, đối tượng Nguyễn Cảnh đã nhận lời.
Một người phụ nữ Lào đưa hai người quốc tịch Trung Quốc trên.
Từ huyện Can Lộc lên khu vực biên giới cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Để lấy 10 triệu đồng tiền công.